Chiến sĩ để đưa quả bom lên mặt đất, vận chuyển và tiến hành hủy bom bằng phương pháp kích điện, đảm bảo đúng quy trình, kỹ thuật an toàn tuyệt đối. Vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 10, lực lượng công an đã cho người dân lên tòa nhà CT4 quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, nơi xảy ra vụ cháy tầng hầm khiến nhiều người bị ngạt khói vào tối qua 11 tháng 10, lấy những đồ đạc cá nhân cần thiết mang xuống. Tuy nhiên, tầng hầm của tòa nhà CT4A cao 32 tầng vẫn đang được cơ quan chức năng phong tỏa nghiêm ngặt.
Bên ngoài rất đông người dân hiếu kỳ đứng xem vụ việc.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tp Hà Nội cho biết, nguyên nhân ban đầu được xác định.
Ngọn lửa bốc ra từ tầng hầm, sau đó cháy lan ra khu vực xung quanh.
Vụ cháy rất may đã không có người dân nào bị thiệt mạng.
Tuy nhiên, theo đánh giá, công tác phòng chống cháy nổ vẫn còn rất nhiều bất cập.
Theo Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2, vào sáng ngày hôm nay 12 tháng 10.
Tàu SR 412 đã đưa hai thuyền viên bị nạn trên tàu QNG 94967TS về bờ an toàn.
Vào tối ngày 11 tháng 10, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2 nhận được thông tin.
Từ tàu QNG 94967 TS do ông Nguyễn Văn Đức làm thuyền trưởng.
Do ảnh hưởng của mưa rông mạnh và sóng lớn trên biển nên tàu bị phá nước.
Nước tràn vào ngập buồng máy không khắc phục được.
Trên tàu có hai thuyền viên.
Tàu sắp chìm và yêu cầu cứu nạn khẩn cấp.
Nhận được tin báo, trung tâm này đã điều động tàu SR 412 tại Đà Nẵng khẩn trương cứu nạn.
Đến 23 giờ 20 phút cùng ngày, tàu SR 412 đã tiếp cận tàu bị nạn và đưa hai thuyền viên về bờ.
Riêng tàu QNG 94967 TS đã bị chìm.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 120 giây vào lúc 15 giờ ngày hôm nay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo